Các phòng nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với công an quận Bình Tân điều tra nghi vấn bạo hành trẻ em dẫn đến tử vong.
Trước đó, sáng ngày 27 tháng 5, một phụ nữ 37 tuổi trú tại quận Bình Tân giao con mình là cháu bé 1 tuổi cho người phụ nữ trông giữ như mọi ngày.
Đến 9 giờ 45 phút cùng ngày, người trông bé gọi cho mẹ cháu bé nói cháu bị ho, ọc sữa và cơ thể tím tái.
Cháu bé được đưa đến bệnh viện cấp cứu ngay sau đó nhưng cháu tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy cháu bé bị đa chấn thương vùng bụng, nghi do bạo hành.
Qua lấy lời khai, người trông cháu bé khai nhận do cháu bé bị ói, ọc sữa nên đã dùng tay đánh nhiều cái vào vùng bụng cháu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.